Thời tiết thất thường trong những ngày vừa qua đang khiến cho nhiều loại virus gây bệnh phát sinh, trong đó có bệnh tay chân miệng.
Tuy là bệnh lành tính nhưng cũng có khả năng để lại biến chứng nguy hiểm nếu bệnh không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Hà Nội.
Vừa tới lớp học hè được vài ngày thì em bé 3 tuổi rưỡi này xuất hiện các triệu chứng sốt cao không hạ, bỏ ăn uống, tay chân nổi vết mẩn đỏ.
Tới bệnh viện đa khoa Sanh Pôn thăm khám, cháu được kết luận mắc tay chân miệng và phải ở lại điều trị nội trú.
Thống kê từ đầu năm nay, Hà Nội ghi nhận gần 1.100 ca mắc tay chân miệng.
Tính riêng tại khoa nhi.
Tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn tiếp nhận điều trị khoảng hơn 200 trẻ mắc.
Bệnh do virus gây ra và thường bùng phát khi diễn biến khí hậu bất lợi.
Là bệnh lành tính nhưng nếu không được điều trị đúng cách, nó có thể gây biến chứng nguy hiểm.
Tháng 9 đến tháng 12 là cao điểm của dịch tay chân miệng.
Đặc biệt khi học sinh quay lại trường học, nguy cơ lây lan rất nhanh.
Khi có những biểu hiện nghi ngờ của tay chân miệng, phụ huynh nên đưa trẻ đến cơ sở y tế để được khám và điều trị. Biểu hiện thì rất là rõ ràng, với những bạn điển hình thì sẽ có nốt.
Để phòng bệnh cho trẻ, phụ huynh cần vệ sinh môi trường sạch sẽ, rửa tay trước khi tiếp xúc với con.
Bổ sung đầy đủ chất dinh dưỡng tăng sức đề kháng.
Trường hợp trẻ mắc bệnh cần được cách ly ngay để phòng lây chéo.